Ubnd huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam vừa có quyết định công bố dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn xã Phú Phúc.
Ngày 21 tháng 9, sau khi nhận được thông tin tại xã Phú Phúc có hiện tượng lợn chết rải rác.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh.
Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện xuống kiểm tra và lấy mẫu xét nghiệm.
Các mẫu xét nghiệm đã cho kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lý Nhân đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành tiêu hủy toàn bộ 21 con lợn bị chết của 5 hộ, phun tiêu độc khử trùng tập trung tại các hộ có lợn chết và các hộ liền kề.
Thành lập 6 chốt kiểm soát kiểm tra ngăn chặn việc vận chuyển lợn và sản phẩm lợn ra vào khu vực có dịch.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức của người dân.